Ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2, tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã gặp mặt thân mật đoàn đại biểu cán bộ y tế tiêu biểu toàn quốc, đại diện cho hàng trăm nghìn y bác sĩ, cán bộ công chức viên chức, người lao động ngành y cả nước.
Cùng dự có lãnh đạo Văn phòng Chủ tịch nước, Bộ Y tế, một số ban, bộ, ngành trung ương và 150 đại biểu thầy thuốc, cán bộ công chức ngành y tế tiêu biểu trên khắp mọi miền đất nước.
Đề cập hai trong số những nghề cao quý mà nhân dân ta kính trọng, gọi bằng chữ thầy là thầy giáo và thầy thuốc, và lời căn dặn của Bác Hồ, lương y phải như từ mẫu.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc khẳng định, Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn ghi nhớ và vinh danh những đóng góp của ngành y, tận tụy, cống hiến, bảo vệ chăm sóc sức khỏe cho mọi người, đem lại hạnh phúc cho nhân dân.
Những chiến sĩ áo trắng đã không ngại hy sinh gian khổ, gác lại hạnh phúc riêng tư, gác lại cuộc sống yên bình.
Để lại con thơ, bố mẹ già đang ngày đêm ngóng trông, đi vào tâm dịch nhiều tháng không về nhà. Nhiều nhân viên y tế trải qua cuộc sống cô lập, mất đi sự tiếp xúc của con người, vượt qua nỗi sợ hãi ám ảnh khi chứng kiến những phút giây sinh tử, sẵn sàng nhận rủi ro về mình để phục vụ chăm lo cho người dân.
Trong các khu cách ly, các bệnh viện dã chiến và đã có nhiều người đã mãi mãi không trở về.
Hàng nghìn tấm gương tiêu biểu của ngành y thực sự là những từ mẫu của nhân dân, xứng đáng được tôn vinh như.
Những người anh hùng, bởi họ không chỉ có trái tim nhân ái, tấm lòng nhân hậu mà còn có nghị lực kiên cường, sự chịu đựng bền bỉ, dẻo dai thật phi thường, đáng ghi nhận khâm phục.
Chủ tịch nước cũng bày tỏ vui mừng về thành tựu của ngành y tế trong những năm qua.
Việt Nam được quốc tế đánh giá là một trong số ít nước có mạng lưới y tế hoàn chỉnh tới tận thôn, bản, đảm bảo cung cấp đầy đủ các dịch vụ y tế cho mọi người dân.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu tiếp tục quan tâm và chăm lo nhiều hơn nữa đời sống vật chất tinh thần đội ngũ y bác sĩ, cán bộ y tế, những người thầy thuốc.
Nhất là ở những vùng kinh tế khó khăn, những người làm việc trong môi trường rủi ro.
Điều kiện đặc biệt chú ý quan tâm hệ thống y tế cơ sở và y tế dự phòng, với chính sách hỗ trợ không chỉ khó khăn trước mắt mà còn đảm bảo tính căn cơ và lâu dài.
Chủ tịch nước đề nghị cần đưa chuyển đổi số trở thành một ưu tiên chính sách hàng đầu, là một yêu cầu cấp bách.
Cần làm nhanh, mạnh hơn nữa để đáp ứng nhu cầu và kỳ vọng của xã hội, không chỉ trong việc phục vụ người dân trong nước mà còn đưa dịch vụ y tế trở thành một ngành kinh tế quan trọng.
Hà Nội đang ghi nhận số ca mắc Covid-19 vượt mốc 10.000 ca, số ca mắc tăng từng ngày, đi cùng với đó là tâm lý ai rồi cũng thành F0 của một bộ phận người dân.
Khiến các chuyên gia y tế lo ngại có thể khiến số ca Covid-19 tăng cao, kéo theo số bệnh nhân nặng tăng, dẫn đến tỷ lệ tử vong nhiều hơn.
Gây quá tải cho hệ thống y tế.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam cho biết.
Hà Nội hiện có đến 97% là những F không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Tuy nhiên, những ngày qua, Hà Nội cũng là địa phương có tỷ lệ tử vong cao nhất.
Đơn cử ngày 26 tháng 2, có 24 bệnh nhân tử vong nên người dân không nên giữ tâm lý ai rồi cũng thành F.
Bởi lẽ khi số ca Covid-19 tăng cao sẽ kéo theo số bệnh nhân tăng nặng.
Tỷ lệ tử vong cũng từ đó nhiều hơn, gây quá tải cho hệ thống y tế.
Đây là tâm lý rất nguy hiểm.
Người trẻ tuổi, thể trạng khỏe mạnh vẫn có thể nhiễm bệnh và có thể trở nặng với tỷ lệ nhất định.
Ngoài ra, nếu số F tăng vì tâm lý chủ quan sẽ dẫn đến tăng nguồn lây cho cộng đồng.
Họ sẽ lây cho người già, trẻ em, phụ nữ mang thai.
Đều là đối tượng chưa được tiêm vaccine, nguy cơ bệnh nặng, thậm chí tử vong.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu nói.
Theo Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Rất nhiều F chưa phát hiện ra hoặc không khai báo.
Thực tế hiện nay cho thấy dịch đã ngấm sâu trong cộng đồng, thậm chí lây lan mạnh trong các gia đình.
Chứ không chỉ ở nơi đông người hay công sở.
Ông Nga cho rằng với tốc độ lây lan nhanh như hiện nay thì thực tế dần dần sẽ nhiễm hết.
Xu hướng của chúng ta là sống chung, thích ứng với dịch.
Nhưng sống chung thế nào để an toàn thì cần phải tính toán kỹ lưỡng.
Các chuyên gia có chung nhận định, số F0 không triệu chứng hiện nay vẫn đang đi làm và ra ngoài bình thường.
Nên đây sẽ là nguồn phát tán virus, nên người dân cần phải tuân thủ 5K.
Những ai không thực hiện tốt 5K thì nguy cơ lây nhiễm rất cao.
F đang có xu hướng nhiều hơn F1 và hầu hết đều không có triệu chứng.
Do đó, người dân nếu không may nhiễm bệnh cần bình tĩnh, không quá lo lắng.
Không riêng gì F hay F1 mà tất cả mọi người cần tuân thủ tốt 5K.
Hạn chế đi lại, tiếp xúc nhiều.
Khi thấy dấu hiệu bất thường nào về sức khỏe cần test covid mười chín tại nhà.
Nếu dương tính nên báo cho lực lượng y tế nơi mình cư trú để được tư vấn điều trị, ông Nga nói.
Để hạn chế tình hình dịch bệnh trong thời gian tới đây, Hà Nội nên tiếp tục thực hiện tốt.
Có biện pháp dự phòng bằng việc xây dựng phương án phù hợp cho từng hoạt động.
Như dạy học trực tiếp, các lễ hội.
Cùng với đó, cũng có thêm cho hệ thống y tế tuyến cơ sở, tránh tình trạng quá tải.
Ca nhiễm Covid-19 tại Hà Nội tăng lên nhanh chóng.
Khiến nhiều trạm y tế quá tải.
Một số trạm liên tục thay đổi việc khai báo xác nhận f.
Khiến người dân cũng xoay theo như chong chóng.
Tại trạm y tế xã Tân Triều, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Chiều 27 tháng 2, hàng chục người dân xếp hàng điền tờ khai xác nhận F.
Có người dân còn mang kèm theo các bộ xét nghiệm hiển thị hai vạch căng đét đến khai báo.
Một cán bộ y tế của trạm cho biết, nhiều người dân khai báo đã mắc Covid-19.
Nhưng lại chỉ mang theo ảnh chụp kit xét nghiệm nhanh, trên kit xét nghiệm không có tên tuổi gì.
Phải quay về để viết tên lên kit xét nghiệm nhanh ra trình báo xác nhận F, chị L than thở.
Thay đổi liên tục, tuần trước chồng tôi khai báo không có tên trên xét nghiệm vẫn xác nhận bình thường.
Hôm nay, tôi và con xét nghiệm dương tính, ra khai báo lại bắt có tên trên kit xét nghiệm mới xác nhận.
Còn tại trạm y tế của phường Quang Hoa, quận Cầu Giấy, việc khai báo F thay đổi liên tục.
Anh NVH, ngụ phường Quang Hoa cho biết, trạm y tế không yêu cầu phải ra trạm khai báo.
Nhưng việc khai báo tại nhà cũng chẳng dễ dàng.
Ban đầu khi vợ tôi dương tính, gọi lên trạm y tế họ hướng dẫn khai báo thông tin.
Chụp ảnh kết quả xét nghiệm và gửi thư điện tử cho trạm.
Sau đó trạm gửi email mẫu đơn xin cách ly tại nhà và hướng dẫn khai F trên phần mềm sở y tế.
Khai xong thì nộp đơn cho Ủy ban nhân dân phường qua email.
Được mấy ngày, lại thấy trạm y tế thông báo Ủy ban nhân dân phường không nhận đơn xin cách ly tại nhà nữa.
F cứ đủ 7 ngày, nếu kết quả âm tính thì ra y tế phường lấy giấy.
Gần đây nhất, trạm y tế lại đưa thêm yêu cầu các F khi khai báo phải thêm dòng chữ.
Tôi xin cam kết đây là mẫu test COVID-19 dương tính của tôi.
Nếu sai, tôi xin hoàn toàn chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Các trạm y tế thuộc quận Hoàng Mai lại yêu cầu tất cả những người xét nghiệm tại nhà cho kết quả.
Dương tính COVID-19 đều phải mang xét nghiệm nhanh ra phường để cán bộ y tế xét nghiệm lại.
Sau đó mới cấp những giấy tờ liên quan.
Tình trạng F quá tải khiến quận phải mở thêm các điểm xét nghiệm để đáp ứng nhu cầu của người dân.
Theo quy định của Bộ Y tế, người dân có thể được xác định là F khi thực hiện xét nghiệm nhanh COVID-19.
Và được nhân viên y tế giám sát gián tiếp thông qua các phương tiện từ xa.
Tuy nhiên đến nay vẫn chưa thống nhất được việc cấp giấy xác nhận f.
Và các quyết định liên quan cho người nhiễm covid mười chín.
Mà tùy vào tình trạng thực tế và nguồn lực của từng địa phương.
Tại tỉnh Sơn La, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh đã ghi nhận thêm 2.509 trường hợp.
Có kết quả dương tính với sars cov hai.
Hai ngày trước đó, địa phương này cũng ghi nhận số ca mắc mới kỷ lục với 4.137 bệnh nhân.
Theo đánh giá của CDC Sơn La, đa số các ca mắc đều được phát hiện tại cộng đồng.
Và đã tiếp xúc với nhiều người nên nguy cơ lây nhiễm cao.
Lũy kế từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Đến ngày 27 tháng 2 năm 2022, Sơn La phát hiện 23.019 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 8.265 ca khỏi bệnh, 6 ca tử vong.
Hiện toàn tỉnh có 14.617 người đang theo dõi, cách ly tại các cơ sở y tế.
Cách ly tập trung, cách ly tại nhà và theo dõi sức khỏe cộng đồng.
Trước diễn biến dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Ông Nguyễn Hữu Đông, Bí thư Tỉnh ủy, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Sơn La.
Đề nghị các cơ quan chức năng và địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm các văn bản chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo quốc gia và các hướng dẫn của Bộ Y tế về phòng chống dịch covid mười chín.
Tăng cường kiểm tra giám sát, tránh tình trạng loạn giá vật tư y tế.
Thực hiện nghiêm công tác phân luồng, phân tuyến, tổ chức thu dung điều trị hiệu quả ở các tuyến.
Cung ứng và đảm bảo đủ thuốc, sinh phẩm xét nghiệm, vật tư, trang thiết bị, trang bị phòng hộ tại các cơ sở điều trị.
Tăng cường tổ chức cách ly, chăm sóc điều trị tại nhà, không để xảy ra tình trạng người mắc covid mười chín.
Không liên hệ được với cơ sở y tế, không được quản lý theo dõi y tế, cấp phát thuốc điều trị.
Tiếp tục triển khai tiêm chủng phòng covid mười chín thần tốc hơn nữa, đảm bảo bao phủ liều bổ sung.
Liều nhắc lại cho các đối tượng từ 18 tuổi trở lên và đủ liều cơ bản cho các đối tượng từ 12 đến 17 tuổi.
Chuẩn bị sẵn sàng các nguồn lực để tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Ngay khi Bộ Y tế có hướng dẫn.
Tổ chức tiêm vaccine tại nhà cho những đối tượng khó khăn trong việc di chuyển.
Triển khai mạnh mẽ toàn diện chiến dịch bảo vệ đối tượng nguy cơ với các biện pháp truyền thông.
Tư vấn về phòng chống dịch, đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Tăng cường kiểm tra công tác phòng chống dịch tại các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp.
Nhất là tại bệnh viện, cơ sở sản xuất, chợ, siêu thị, bến xe.
Tỉnh Sơn La đang căng mình chống dịch trong những ngày qua khi số ca mắc tăng liên tục.
Đây không chỉ là trách nhiệm của lãnh đạo tỉnh, thành phố mà còn là trách nhiệm của mỗi người dân.
Trước tình hình số ca mắc Covid-19 mới liên tục tăng, ngành chức năng Thanh Hóa đã khẩn trương hoàn thiện.
Các giải pháp kỹ thuật để hơn 1.500 nhân viên y tế tư vấn, chăm sóc F không triệu chứng và triệu chứng nhẹ tại nhà.
Trước đó, Sở Y tế Thanh Hóa đã có công văn đề nghị các bệnh viện, trung tâm y tế trực thuộc.
Cung cấp danh sách y bác sĩ tham gia tư vấn, chăm sóc bệnh nhân covid mười chín.
Qua tổng đài hỗ trợ công tác phòng chống dịch COVID-19 1022 của tỉnh này.
Sau khi tổng hợp, Sở Y tế đã cung cấp cho Viễn thông Thanh Hóa danh sách 1.526 nhân viên y tế.
Đang làm việc tại cả ba tuyến tỉnh, huyện, xã kèm theo số điện thoại để tham gia tư vấn.
Chăm sóc f tại nhà thông qua tổng đài một nghìn.
Theo đó, từ ngày 26 tháng 2, các thành viên được cử tham gia tư vấn qua tổng đài 10.
Thành viên tổ tư vấn chăm sóc f tại nhà.
Thông tin liên lạc đến số điện thoại đã đăng ký với tổng đài 1029.
Luôn thông suốt 24 trên 24, sẵn sàng tiếp nhận cuộc gọi đến từ số điện thoại 1022.
Không được từ chối cuộc gọi vì bất kỳ lý do nào.
Trong trường hợp vì lý do bất khả kháng không thực hiện tư vấn cho người gọi được.
Thì thực hiện tiếp nhận cuộc gọi, hướng dẫn người gọi thực hiện lại cuộc gọi đến tổng đài 1025.
Để được chuyển đến cán bộ y tế khác tư vấn kịp thời.
Người dân cũng có thể truy cập trang thông tin điện tử tổng đài 1022 Thanh Hóa.
Http 1022.thanhhoa.gov.vn để được hỗ trợ mọi vấn đề liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Cung cấp tất cả thông tin về chính sách an sinh xã hội trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Mắc Covid-19 nhưng một người vẫn trốn cách ly, ra ngoài mua ma túy về sử dụng.
Ngày 26 tháng 2, thông tin từ công an huyện Anh Sơn, Nghệ An cho biết.
Đang tạm giữ Hoàng Khắc Quân, sinh năm 1997, trú tại xã Hội Sơn.
Huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An để điều tra làm rõ hành vi tàn trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, vào trưa ngày 24 tháng 2, tại khu vực thôn 4, xã Hội Sơn, huyện Anh Sơn.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy, công an huyện Anh Sơn phối hợp.
Cùng công an xã Hội Sơn bắt giữ Hoàng Khắc Quân về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khám xét tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ 4,65 gram ma túy tổng hợp.
Được biết, vào thời điểm bị bắt giữ, Hoàng Khắc Quân mắc Covid-19 và đang thực hiện.
Cách ly y tế tại nhà theo yêu cầu của cơ quan chức năng. Tuy nhiên, nam thanh niên F0 này vẫn.
Tự ý trốn ra khỏi nhà để đi mua ma túy về sử dụng. Hiện cơ quan công an đang hoàn tất hồ sơ.
Xử lý Hoàng Khắc Quân trước pháp luật. Ngày 26 tháng 2, Thái Nguyên đã đăng ký bổ.
Sung thêm 20.894 ca F0 mới. Trao đổi với báo chí, ông Hoàng Anh, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát.
Bệnh tật tỉnh Thái Nguyên, CDC Thái Nguyên đã giải thích về số liệu F0 đột ngột tăng cao ở địa phương này.
Anh Hoàng Anh cho biết, sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần, dịch Covid-19 diễn biến rất phức tạp.
Và bùng phát mạnh ở nhiều địa phương, đặc biệt là địa bàn thành phố Phổ Yên và thành phố Thái Nguyên.
Ở một địa bàn, chính quyền địa phương và lực lượng cán bộ y tế bị quá tải trong việc điều tra thông.
Tin, xác minh chính xác về các trường hợp nhiễm COVID-19 để cập nhật và báo cáo ngày.
Khi dịch Covid-19 đã tạm lắng.
Các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương đã tiến hành rà soát chi tiết để cập nhật số liệu.
Những trường hợp F phải được rà soát, điều tra rất kỹ, giám sát cả yếu tố dịch tễ để ghi nhận thông.
Tin đầy đủ, sau đó phải xác định chính xác là các ca F0 thì CDC Thái Nguyên đã có báo cáo đầy đủ.
Đề nghị Sở Y tế tỉnh Thái Nguyên gửi văn bản, đề nghị Bộ Y tế cấp mã số bệnh nhân bổ sung, ông Hoàng Anh nói.
Về vấn đề nhiều địa phương ghi nhận tình trạng trạm y tế xã quá tải khi người dân khai báo.
Và xin chứng nhận F quá lớn để hưởng chính sách bảo hiểm xã hội. Số liệu F Thái Nguyên đề nghị.
Bộ Y tế cấp mã số bệnh nhân quá lớn, CDC Thái Nguyên có loại trừ được các trường hợp lợi dụng khai.
Báo cấp chứng nhận F0 để trục lợi chế độ chính sách. Ông Hoàng Anh cũng thừa nhận một số địa phương.
Đang chịu sức ép rất lớn về số lượng F0 khai báo và xin cấp giấy chứng nhận, nhưng cơ quan y tế có.
Trách nhiệm rất lớn để xác định đúng các trường hợp này có phải là F0 hay không. CDC Thái Nguyên.
Cũng quán trị các đơn vị không được vì sức ép công việc, số lượng quá lớn mà để xảy ra các.
Sai sót trong cập nhật số liệu báo cáo các ca F phải rà soát thật kỹ. Đối với các trường hợp F.
Trong danh sách gửi Bộ Y tế đề nghị cấp bổ sung mã số bệnh nhân, chúng tôi đảm bảo đều do cơ quan.
Y tế điều tra và thẩm định chính xác, ông Hoàng Anh khẳng định. Trước diễn biến phức tạp của dịch.
Covid-19 tại Thái Nguyên, mỗi người cần có ý thức bảo vệ sức khỏe không những cho bản thân mà cả.
Cộng đồng, bởi số ca mắc mới hàng ngày vẫn đang tăng ở ngưỡng chóng mặt. Hãy nhìn vào đó để thấy.
Mức độ lây lan khủng khiếp của Covid-19, tránh để áp lực quá tải lên ngành y tế.
Chuyển sang tin tức Covid-19 quốc tế.
Thưa quý vị, từ ngày 26 tháng 2, quy định đeo khẩu trang nơi công cộng ngoài trời và yêu cầu.
Cách ly bắt buộc đối với các trường hợp tiếp xúc gần với ca mắc Covid-19 được dỡ bỏ tại các tiểu.
Vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE. Theo quy định mới, du khách đã tiêm đủ mũi vaccine phòng.
Covid-19 sẽ không cần xét nghiệm PCR khi nhập cảnh vào UAE.
Cơ quan xử lý thiên tai và khủng hoảng khẩn cấp quốc gia của UAE cho biết thêm.
Trong các lĩnh vực kinh tế và du lịch, quy định giữ khoảng cách cũng được bãi bỏ.
Song người dân và du khách vẫn phải thực hiện đeo khẩu trang bắt buộc tại điểm công cộng trong nhà.
Thủ đô Abu Dhabi đã dỡ bỏ yêu cầu xét nghiệm PCR đối với những người đến từ các tiểu vương quốc khác.
Trong thời gian qua, số ca mắc mới tại UAE đã giảm mạnh từ mức 3.000 ca một ngày trong tháng 1.
Xuống còn 600 ca một ngày hiện nay. Thưa quý vị và các bạn, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Covid-19 của chúng tôi ngày hôm nay. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.